Khách mỗi ngày giao dịch từ 70 đến 100 triệu đồng. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và bắt quả tang một nam thanh niên.
Trú tại tỉnh Quảng Nam có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Nguyễn Hoàng Thông, 26 tuổi, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Trên tuyến quốc lộ 1A km 941 thuộc địa bàn xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 92A 23574 do Thông điều khiển.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Qua test nhanh, Thông dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác tiếp tục kiểm tra người và đồ vật thì phát hiện trong túi của Thông có ba gói nhỏ.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Thông khai nhận là ma túy kentamin mua về để sử dụng.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản bàn giao vụ việc và đối tượng cho công an huyện Hòa Vang thụ lý điều tra.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Dương Tấn Đạt sinh năm 2002.
Và Lê Huỳnh Lợi sinh năm 2003, trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an thành phố Di An, tỉnh Bình Dương.
Ra quyết định khởi tố để điều tra làm rõ.
Vào ngày 28 tháng 11 năm 2023, Lợi điều khiển xe mô tô chở Đạt đến đoạn đường Trần Quang Khải.
Thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Di An thì phát hiện một người phụ nữ đi xe một mình nên đã bám theo.
Sau đó cả hai áp sát giật sợi dây chuyền vàng của người phụ nữ này rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Dị An đã xác minh.
Truy xét và mời các đối tượng về trụ sở công an để làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Cận Tết, các loại tội phạm lợi dụng sự bận rộn dẫn đến sơ hở của người dân để gia tăng hoạt động.
Thủ đoạn tinh vi liều lĩnh, nhất là tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản xảy ra ở nhiều nơi.
Và để giữ gìn an ninh trật tự, lực lượng công an tăng cường các biện pháp đấu tranh trấn áp.
Còn về phía người dân, cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo cần nâng cao cảnh giác và bảo quản tài sản của mình.
Rạng sáng ngày 29 tháng 11 năm 2000.
2023, khi đang điều khiển xe mô tô trên đường Lê Văn Phẩm thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Chị Phạm Thị Yến Nguyệt đã bị hai đối tượng giật chiếc ba lô.
Bên trong có gần 3 triệu đồng cùng giấy tờ và một số vật dụng cá nhân. Em đi làm bình thường thì em cái túi xách của em thì nó nhỏ, em để vô cốp xe. Còn bữa đó em đi công việc á thì em để đồ hơi nhiều cho nên em sang qua cái ba lô nó hơi bự nên em để phía trước. Nhưng mà em không có móc lại, thì sáng sớm thì đường cũng vắng, em chạy chậm cho nên là hai đối tượng nó.
Nhận tin báo, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành điều tra xác minh, bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Văn Trường sinh năm 1989.
Và Nguyễn Tấn Thuận sinh năm 1996 cùng trú tại thành phố Mỹ Tho.
Cả hai đối tượng đều có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện hai vụ cướp tài sản khác trên địa bàn huyện Châu Thành và thành phố Mỹ Tho.
Với trường hợp của anh Nguyễn Phúc Huy, trú tại huyện Châu Thành, do thiếu cảnh giác.
Chủ quan để xe máy trước nhà một hộ dân ở.
Xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho không có người trông coi nên đã bị kẻ gian trộm xe.
Dựng chỗ làm đó kế bên là có chỗ trống này mình dựng đỡ vậy nhưng mà không có khóa cổ. Rồi trưa ngủ dậy cái thấy mất rồi cái báo công an. Từ đầu tới nay rồi mình dựng đây thấy cũng ổn đó, mình cũng chủ quan một phần. Anh Lê Văn Lộc, trú tại xã Mỹ Phong cũng bị mất xe từ sự chủ quan khi để xe trước căn nhà đang xây dựng mà không có người trông giữ.
Rất may chỉ sau thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt được hai đối tượng thực hiện.
Vụ trộm cắp trên, đồng thời thu hồi được 3 xe mô tô trao trả cho các bị hại. Nói chứ kiếm lại cũng mừng dữ lắm. Có xe đi làm, thấy bên ngành công an nói quá tốt. Vừa mất xe là điện là chạy vô liền, mà tới chiều là anh bắt được, nghe nói là cũng mừng dữ lắm. Tinh thần của anh chắc cũng làm cái trách nhiệm dữ dằn.
Cũng trong thời gian gần đây, các đối tượng phạm tội còn giả danh người nhà bệnh nhân trà trộn vào các bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Qua điều tra truy xét, công an thành phố Mỹ Tho đã bắt giữ được đối tượng thực hiện 5.
công an tp mỹ tho đã bắt được ba vụ trộm cắp tài sản tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh tiền giang và tỉnh bến tre
Theo cơ quan công an, phần lớn số vụ trộm cắp tài sản xảy ra thời gian gần đây là do chủ sở hữu chủ quan, thiếu cảnh giác, tạo cơ hội cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Để phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản, Công an thành phố Mỹ Tho đã và đang tập trung ra quân trấn áp các loại tội phạm này, nhất là trong thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Gần Tết là tình hình tội phạm sẽ tăng, đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu, trộm, rồi cướp, cướp giật.
Thì về cơ cấu tội phạm thì cái tội phạm này nó chiếm khoảng trên 60% của các loại tội phạm.
Thì công an thành phố chủ động tấn công tội phạm, trấn áp các loại tội phạm.
Ngoài sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của ngành thì chúng tôi cũng tuyên truyền cho người dân, nhắc người dân cảnh giác.
Chúng tôi có nhiều tổ lực lượng để đi tuần vào nhiều khung thời gian khác nhau để phủ kín địa bàn.
Việc nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa của mỗi người dân chính là giải pháp hiệu quả để ngăn chặn các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Có như vậy mới góp phần bảo đảm an ninh trật tự khi Tết đến xuân về.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố 3 nhân viên làm việc tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 761S.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601.
Có địa chỉ tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi và tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với ba bị can.
Gồm một giám đốc trung tâm đăng kiểm và hai đăng kiểm viên về tội nhận hối lộ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Trực, cán bộ Ban Quản lý rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy năm 2019, Hoàng Văn Trực là phó giám đốc Ban Quản lý rừng đặc dụng.
Phong Quang có trụ sở tại tổ 9 phường Quang Trung, thành phố Hà Giang.
Trong quá trình tổ chức thực hiện phương án thí điểm giao khoán gắn biển cây gỗ nghiến để quản lý tại khu bảo tồn thiên nhiên Phong Quang.
Trực đã lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái công vụ, gây thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước với số tiền hơn 600 triệu đồng.
Bước đầu Hoàng Văn Trực đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát.
Tỉnh đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Ngọc Trơn, trú tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất.
Và Đoàn Hữu Nghị, chú huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Đoàn Hữu Nghị đã tự ý ký khống hợp đồng với Phạm Ngọc Trơn.
Chuyển nhượng 15% vốn tại công ty trách nhiệm hữu hạn nông lâm nghiệp Kiên Giang là 5 thửa đất với diện tích 308 ha.
Giá chuyển nhượng trên 67 tỷ đồng và thực hiện chiếm đoạt số tiền là 3 tỷ đồng.
Đồng thời Nghị đã cấu kết với Trơn đưa ra thông tin sai sự thật để cho 6 người dân tại huyện Hòn Đất tin tưởng.
Làm hợp đồng thuê tổng cộng 3.195 công đất nông nghiệp để chiếm đoạt tổng số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp tại nhà của Trơn và Nghị, cơ quan điều tra đã thu giữ những tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Đồng thời Trơn cùng với một số đối tượng tại địa phương thực hiện hành vi bảo kê cò lúa gây mất an ninh trật tự khiến người dân bức xúc.
Trơn còn bảo kê rất nhiều đàn em có thân nhân xấu.
Sẵn sàng gây thương tích cho người khác nếu như có mâu thuẫn xảy ra.
Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Thái Thạch Minh Nhật để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Tại đường số 8, khu phố Long Mỹ, phường Long Thành Bắc, thị xã Hòa Thành, công an thị xã Hòa Thành đã phát hiện Thái Thạch Minh Nhật.
Đang điều khiển xe mô tô chở theo một thùng giấy có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện bên trong thùng giấy có chứa 14,3 kg pháo hoa nổ.
Đối tượng Nhật không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Được biết, đối tượng đã thực hiện chót lọt 3 vụ mua bán pháo trước đó.
Vào trưa ngày 13 tháng 1, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố 2.
Phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe container và một xe ô tô 5 chỗ khiến chiếc xe 5 chỗ gần như là biến dạng.
Rất may, gia đình 4 người gồm hai vợ chồng và hai con nhỏ trên xe đã may mắn thoát nạn, chỉ bị xây sát nhẹ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm qua, xe ô tô 5 chỗ biển số 81A.
Do người đàn ông chưa rõ tên tuổi điều khiển.
Trong xe chở vợ và hai con nhỏ lưu thông trên đường DT 741 hướng từ Bình Dương đi thành phố Đồng Xoài.
Khi đến khu phố 2 phường Tân Đồng.
Trong khi vượt xe container lưu thông cùng chiều phía trước, xe 5 chỗ bất ngờ va chạm với đầu xe container.
Bị kéo lê lên phía trước nhiều mét và chỉ dừng lại khi lao lên giải phân cách giữa đường.
Đâm gãy trụ điện đường, quay ngược đầu xe theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe 5 chỗ bị hư hỏng nặng phần đầu và bên hông.
Một trụ điện đường bị đâm gãy đổ, một phần giải phân cách và cây xanh bị hư hỏng.
Và rất may cả gia đình 4 người trên xe may mắn thoát nạn, chỉ bị xây sát nhẹ.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Trên các tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân Giáp Thìn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đã tham mưu Công an tỉnh ban hành kế hoạch đồng loạt ra quân.
Km 22+100 quốc lộ 32C.
Mặc dù trời mưa, đã ngoài 20 giờ nhưng lượng người và phương tiện qua lại vẫn khá nhộn nhịp.
Hầu hết người điều khiển phương tiện đều tuân thủ và chấp hành.
Nghiêm luật giao thông đường bộ, không sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Tuy nhiên, người đàn ông này vẫn sử dụng rượu bia đến mức không nhớ nổi tên tuổi, địa chỉ của mình.
Phải mất nhiều giờ đồng hồ tuyên truyền giải thích, người đàn ông này mới chịu ngồi làm việc với lực lượng chức năng.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy người đàn ông này có nồng độ cồn 0,380.
86 mg trên một lít khí thở. Kể cả chủ tịch.
Tỉnh cũng thế thôi, cũng phải uống rượu uống bia. Thế anh có nhận thức được cái việc là mình sử dụng bia rượu là sai, vi phạm không?
Vẫn biết được như thế nhưng mình vẫn là điều chỉnh phương tiện là bình thường, là lưu thông bình thường.
Anh có biết là cái việc mình sử dụng bia rượu như thế là sai, vi phạm pháp luật không? Nói chung là nó. Nó gây nguy hiểm cho mình và.
Nồng độ nó vượt mức quy định nhưng mình chưa say. Nên là phải nói như thế.
Đây không phải là trường hợp hiếm gặp của người tham gia giao thông.
Có nồng độ cồn.
Để xử lý một trường hợp như vậy, lực lượng cảnh sát giao thông phải mất rất nhiều thời gian.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 cũng gặp những cái trường hợp.
Là khi người tham gia giao thông sử dụng rượu bia không làm chủ được mình.
Có những lời nói, hành động gây khó khăn trong quá trình của lực lượng anh em thực thi công vụ.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết.
Xử lý cái vi phạm một cách nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Thì chúng tôi đã vận động người dân hiểu và chấp hành đúng quy định của pháp luật.
Và chấp hành xử lý cái vi phạm hành chính.
Trong 3 ngày đầu ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã lập biên bản 986 trường hợp.
Phạt tiền trên 760 triệu đồng, tước 41 giấy phép lái xe, tạm giữ 55 phương tiện.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn 47 trường hợp.
Thực hiện cái kế hoạch này thì thường là cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông.
Đang tập trung xử lý các chuyên đề về nồng độ cồn.
Mục tiêu là để giảm thiểu các nguyên nhân gây tai nạn giao thông và các vụ tai nạn giao thông.
Diễn ra trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Hướng tới mục tiêu này thì phòng cảnh sát giao thông sẽ đồng loạt ra quân.
Và xử lý triệt để và nhiều hơn nữa các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là các vi phạm về nồng độ cồn.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Phú Thọ.
Sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Nhằm phòng ngừa xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Ngăn chặn không để xảy ra tình trạng lạng lách, đánh võng, đua xe trái phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với các phòng, công an các huyện, thành thị.
Tăng cường công tác nắm tình hình trên các tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm.
Chủ động phát hiện, bắt giữ các loại tội phạm, tệ nạn xã hội trên tuyến giao thông.